Liên quan đến vụ án giết người, đốt xác, tạo hiện trường giả để trục lợi bảo hiểm.
Xảy ra tại huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Đỗ Văn Minh, 49 tuổi.
Là bí thư Đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Cùng ngày, huyện Lâm Hà đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác ông Đỗ Văn Minh.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin trước đó, ngày 4 tháng 5.
Người dân địa phương đã phát hiện một chiếc xe ô tô bán tải bị cháy.
Bên trong có thi thể người.
Ngày 10 tháng 5, Công an Đắk Nông bắt giữ thủ phạm gây án là Đỗ Văn Minh.
Bí thư Đảng ủy xã Liên Hà, khi người này đang lẩn trốn tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Tại cơ quan công an, Đỗ Văn Minh khai nhận hành vi giết anh Trần Văn Vương là cháu vợ của Minh.
Nhằm tạo hiện trường giả để trục lợi tiền bảo hiểm 18 tỷ đồng.